Tết Nguyên đán là thời điểm nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Nhằm đáp ứng cung cầu hàng hóa, tạo điều kiện cho người dân thủ đô mua sắm hàng hóa chất lượng.
Sở Công Thương đã chỉ đạo phối hợp với các doanh nghiệp, các cơ sở sản xuất và ban quản lý các chợ.
Bảo đảm đầy đủ hàng hóa thiết yếu trong dịp Tết.
Theo Sở Công Thương Hà Nội, số hàng hóa chuẩn bị để phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 trên địa bàn thành phố đạt khoảng 23.500 tỷ đồng, tăng khoảng 10% so với kế hoạch dự trữ hàng hóa.
Tết năm 2016. Trên cơ sở xác định số dân, thu nhập của người dân trong năm 2016.
Sức mua trên thị trường, nhu cầu và khả năng cung ứng hàng hóa, Sở Công Thương Hà Nội đã xác định.
Nhu cầu và nguồn cung một số mặt hàng phục vụ Tết gồm 88.000 tấn gạo, 15.300 tấn thịt lợn hơi.
Tấn thịt bò, 6.400 tấn thịt gà, các mặt hàng như rau củ, trứng gà, vịt, bánh mứt kẹo.
Rượu bia, nước giải khát cũng tăng đều từ 15 đến 25% so với các tháng thường.
Theo đại diện Sở Công Thương, khả năng cung ứng của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố trong.
Một tháng Tết về các mặt hàng thịt lợn, thịt gà đáp ứng nhu cầu thị trường Hà Nội trong điều kiện.
Bình thường. Tuy nhiên, do nhu cầu đa dạng của người dân trong dịp Tết nên có thời điểm sẽ phải.
Khai thác thêm từ các tỉnh, thành phố lân cận. Ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ Tết trên.
Địa bàn thành phố đạt khoảng 23.500 tỷ đồng, tăng khoảng 10%. Sở Công Thương cũng đã tổng hợp.
Và trình Ủy ban Nhân dân thành phố tạo điều kiện cấp phép cho 102 xe chở hàng hóa thiết yếu.
Xăng dầu hoạt động 24 trên 24 giờ trong khu vực nội thành, bảo đảm lưu thông hàng hóa thiết yếu.
Phục vụ dân sinh trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.